Tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, tỉnh Kiên Giang đã đề ra 11 giải pháp.
Nhằm đẩy lùi dịch Covid-19, trọng tâm trong những ngày tới đây là đẩy nhanh tốc độ xét nghiệm sàng lọc.
Nhằm bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Từ ngày 15 tháng 9 đến ngày 20 tháng 9 năm 2021, địa phương sẽ chia làm 3 đợt xét nghiệm sàng lọc.
Đối với các vùng nguy cơ rất cao và vùng nguy cơ cao gồm thành phố Hà Tiên, huyện Giang Thành.
Hòn Đất, Kiên Lương và Châu Thành. Mỗi đợt sẽ tiến hành lấy mẫu 475.303 người bằng phương pháp.
Test nhanh kháng nguyên với tần suất 2 ngày một lần. Đối với các địa phương vùng xanh, duy trì lấy mẫu 5.
Đến 10% dân số, đến khi không còn phát hiện trường hợp dương tính sẽ tiến hành lấy mẫu xét nghiệm.
ATPCA mẫu gộp theo nhân hộ khẩu gia đình để tầm soát lần cuối. Để thực hiện kế hoạch xét nghiệm.
Diện rộng lần này, Kiên Giang cần 1,8 triệu que lấy mẫu, 120.000 ống môi trường lấy mẫu và
Kit test kháng nguyên SARS-CoV-2 và trên 7.100 nhân lực thực hiện lấy mẫu. Do nguồn nhân lực tại.
Chỗ có khoảng 2.500 người nên cần huy động trên 4.600 người từ các tỉnh thành trong vùng để hỗ trợ.
Trước mắt địa phương sẽ tiếp nhận của trường Đại học Cần Thơ 500 sinh viên. Kinh phí thực hiện.
Kế hoạch dự kiến khoảng 128 tỷ đồng từ nguồn ngân sách địa phương và nguồn huy động hợp pháp khác.